Chị Thu Trang này, sau cơn bão số 2 thì đợt nắng nóng đang nhen nhóm tại Bắc Bộ.
Vậy thì tình hình thời tiết sẽ diễn biến như thế nào ạ?
Dạ vâng, chị Trang ạ và thưa quý vị.
Hết mưa bão thì miền Bắc và miền Trung sẽ nắng nóng gay gắt kéo dài là khoảng 7 ngày tới cơ ạ.
Và mức nhiệt nóng thì sẽ tương đương như những ngày đầu tháng vừa qua.
Và có những điểm sẽ lên tới mức là 40 độ C.
Vùng nắng nóng diện rộng trước tiên sẽ xuất hiện ở khu vực vùng núi.
Dọc từ miền Bắc cho xuống Phú Yên với mức nhiệt từ 35 tới 37 độ.
Quý vị chú ý là từ ngày hôm nay nắng nóng sẽ bắt đầu tại thủ đô Hà Nội, Bắc Giang, Ninh Bình, Hòa Bình.
Nhiệt độ là từ 35 tới 36 độ.
Riêng tại thủ đô Hà Nội thì nắng nóng ngày hôm nay sẽ bắt đầu từ khoảng 10 giờ cho tới 17 giờ chiều nay.
Do vậy mà người dân cần lưu ý khi đi ra ngoài đường là phải che chắn kỹ và tránh để mức nhiệt nóng hấp thụ vào cơ thể.
Vâng, ở khu vực miền Trung cũng có xu hướng nóng lên.
Dự báo là ở Quảng Ngãi hôm nay sẽ là 36 độ.
Các thành phố khác nền nhiệt sẽ là từ 31 đến 34 độ C.
Quý vị chú ý với thời tiết như thế này thì chúng ta nên cung cấp cho cơ thể nhiều nước, nhiều trái cây có vitamin C để giúp cơ thể không bị suy nhược.
Đồng thời đây cũng là một bài thuốc hữu hiệu tránh Covid-19.
Vâng, và bên cạnh đó thì với nền nhiệt nóng như thế này, quý vị cũng cần phải chú ý là phải sử dụng điều hòa đúng cách để tránh bị ốm.
Nên để ở mức nhiệt thích hợp là từ 26 cho tới 28 độ và tránh để gió lạnh thổi trực tiếp vào người.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật thông tin thời tiết.
Tới quý vị.
Trong phần sau của chương trình.